Sau một thời gian ngắn, chất lượng không khí tại thủ đô được cải thiện, các chỉ số duy trì ở mức tốt thì đến sáng ngày hôm qua cũng như là sáng ngày hôm nay, ô nhiễm không khí đã quay trở lại và cảnh báo là rất có hại cho sức khỏe.
Theo ghi nhận của hệ thống theo dõi chất lượng không khí POM Air, một màu đỏ đã bao trùm khắp các điểm đo của thủ đô Hà Nội.
Thậm chí ngưỡng tím đã xuất hiện, cảnh báo mọi người đều bị ảnh hưởng tới sức khỏe nghiêm trọng.
Còn theo Cổng Thông tin Quan trắc Môi trường của Hà Nội, các chỉ số xanh, vàng trong lành cũng đang được dần thay thế bằng màu cam và màu đỏ, cảnh báo chất lượng không khí kém và xấu.
Theo các chuyên gia, nguồn gây ô nhiễm trong thời gian vừa qua không giảm mà thậm chí còn tăng.
Do vậy, việc ô nhiễm không khí tăng lên hay được cải thiện đến bây giờ đều là do điều kiện thời tiết.
Miền Bắc đã bước vào mùa đông, các chuyên gia khuyến cáo khả năng ô nhiễm gia tăng nghiêm trọng trong thời gian tới, đặc biệt là vào những ngày sương mù.
Theo dự báo, tình trạng ô nhiễm không khí có thể kéo dài nhiều ngày tới, với quy luật ô nhiễm nghiêm trọng vào đêm và sáng, trưa chiều được cải thiện.
Bộ Y tế khuyến cáo khi chất lượng không khí từ ngưỡng kém trở lên, người dân cần hạn chế ra đường, đi tập thể dục vào sáng sớm.
Nên sử dụng khẩu trang chống khói bụi khi ra đường, vệ sinh mũi họng bằng nước muối sinh lý, tra rửa mắt bằng nước muối sinh lý trước khi đi ngủ.